Trong đó có 5.821 ca tử vong. Cơ quan bảo vệ dân sự Italia ngày 14 tháng 3 cho biết tổng số ca tử vong do dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 ở nước này đã lên đến 1.441 người.
Tổng số ca nhiễm chủng mới của virus corona SARS-CoV-2 Italia trong ngày 14 tháng 3 thêm 3.497, nâng tổng số ca nhiễm COVID-19 ở nước này lên 21.157 trường hợp.
Italia vẫn là quốc gia châu Âu chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do dịch bệnh COVID-19 và đứng thứ hai thế giới chỉ sau Trung Quốc.
Ngày 14 tháng 3, Tổng thống Tây Ban Nha Pedro Sánchez đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp trong 15 ngày để đối phó với dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Trong đó có biện pháp cấm mọi người rời khỏi nhà trừ khi để đi làm hoặc mua nhu yếu phẩm.
Từ tối ngày 14 tháng 3, Pháp chuyển sang giai đoạn 3 của dịch COVID-19, tương ứng với sự lây lan nhanh chóng của virus SARS-CoV-2 trên toàn lãnh thổ.
Thành phố New York ghi nhận ca tử vong đầu tiên.
Trong khi đó, một chuyên gia hàng đầu của Mỹ thông báo nước này đã có hơn 2.200 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Tại Việt Nam, chiều ngày 14 tháng 3, Bộ Y tế tiếp tục công bố thêm 4 bệnh nhân nhiễm COVID-19 tại Hà Nội, Quảng Ninh và Thành phố Hồ Chí Minh, nâng tổng số ca nhiễm tại Việt Nam lên 53 trường hợp.
Ngày 14 tháng 3, Bộ Ngoại giao Việt Nam ra thông báo những người đến hoặc đi qua vùng dịch cần thường xuyên kiểm tra cập nhật quy định của các hãng hàng không.